Thưa quý vị, vậy là Đại hội Thể thao Đông Nam Á đã chính thức khai mạc vào tối ngày hôm qua.
Tại sân vận động Mỹ Đình, Hà Nội.
Trong đoàn thể thao Việt Nam tham dự SEA Games lần này có sự góp mặt của 16 huấn luyện viên.
Vận động viên của đoàn thể thao Công an Nhân dân.
Việc phát triển thể thao thành tích cao nói riêng và công tác thể dục thể thao công an nhân dân nói chung.
Là một trong những nhiệm vụ quan trọng nhằm nâng cao thể lực, sức chiến đấu của cán bộ chiến sĩ.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thế nhưng hiện nay việc hiện thực hóa các mục tiêu nhiệm vụ này còn nhiều điều đáng quan tâm.
Và đây cũng chính là nội dung được bàn luận trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ít phút tới.
Thưa quý vị, với thông điệp vì một Đông Nam Á mạnh mẽ hơn.
Vào tối ngày hôm qua, lễ khai mạc SEA Games 31 đã diễn ra tại sân vận động Mỹ Đình.
Với sự tham gia của 11 đoàn thể thao Đông Nam Á.
Sau khi Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tuyên bố SEA Games 31 chính thức bắt đầu.
Pháo hoa được bắn lên quanh sân Mỹ Đình.
Cựu vận động viên Nguyễn Thị Tĩnh mở đầu cho lễ rước đuốc lên đài lửa SEA Games tại Mỹ Đình.
Vào thời khắc ngọn lửa thiêng SEA Games 31 được thắp lên.
Cũng là lúc ca khúc chính thức Cùng Tỏa Sáng vang lên trong một màn trình diễn ấn tượng.
Sôi động của linh vật SEA Games.
Các chú sao la, mệnh danh là kỳ lân châu Á và màn bắn pháo hoa rực rỡ.
Đánh dấu thời khắc khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Nước chủ nhà tham gia SEA Games 31 với tổng cộng 956 vận động viên.
Dù chỉ diễn ra trong một thời gian hơn 1 giờ đồng hồ.
Nhưng lễ khai mạc đã truyền tải đầy đủ thông điệp của Việt Nam gửi đến bạn bè trong khu vực.
Thể thao thúc đẩy hợp tác cùng phát triển, thắt chặt tinh thần đoàn kết, yêu thương giữa các quốc gia.
Sau lễ khai mạc SEA Games 31 sẽ diễn ra đến hết ngày 23 tháng 5.
Lễ khai mạc đã thu hút hàng chục nghìn lượt người có mặt tại sân và khu vực lân cận.
Các biện pháp an ninh đã được siết chặt trong suốt thời gian diễn ra buổi lễ.
Đảm bảo không xảy ra sự cố và chủ động trong mọi tình huống. Tôi cảm thấy rất là vui và vinh dự và cảm thấy.
Rất là tự hào vì là sau đại dịch Covid-19 thì thủ đô Hà Nội cũng như là đất nước Việt Nam ta thì mới tổ chức được một cái sự kiện nó rất là quan trọng và vui vẻ như thế này.
Dưới góc độ là một người dân, một người hâm mộ.
Thì cũng rất là mong đoàn thể thao Việt Nam thì sẽ đạt được cái thành tích cao nhất trong kỳ SEA Games lần này.
Hôm nay tôi đến SEA Games, tôi cảm nhận thấy không khí rất là vui vẻ.
Tất cả mọi người dân đi rất là hào hứng.
Và kể cả con cháu.
Các thứ đi rất là phấn khởi mà chỉ mong làm sao mà.
SEA Games là đợt này là thành công.
Đi đến đây thì tôi thấy là với không khí ở đường xá nghĩa là.
Công an rất là chu đáo, coi như là dẫn đường chỉ lối cho dân, rồi đi thoải mái lắm.
Dù thời điểm buổi lễ khai mạc đã diễn ra.
Nhưng vẫn còn tập trung hàng nghìn người xung quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Bên cạnh đó, do số.
Lượng người lớn đổ dồn về khu vực này cùng một lúc.
Nên tình trạng ùn tắc đã diễn ra.
Rất nhiều người dân dù có vé mời nhưng vẫn đến muộn.
Công tác kiểm soát người ra vào sân.
Luôn được duy trì trong suốt thời gian diễn ra buổi lễ.
Hôm nay thì Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã huy động tối đa quân số.
Để đảm bảo an ninh trật tự khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Hiện nay thì đã đến giờ khai mạc.
Tuy nhiên cái lượng dân đến dự lễ khai mạc cũng rất là đông.
Cho nên là chúng tôi đang phải tiếp tục kiểm soát an ninh.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Bên cạnh những yêu cầu đảm bảo về an ninh trật tự, y tế.
Vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm cho SEA Games 31 cũng được chú trọng.
Và theo kế hoạch thì các chi cục an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại các địa phương diễn ra SEA Games sẽ thực hiện nhiệm vụ.
Giám sát an toàn vệ sinh thực phẩm đối với tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Đây là một trong hai nhà hàng thuộc khu vực quận Ba Đình.
Được chọn làm nơi phục vụ cho SEA Games 31.
Từ nhiều ngày nay, công tác chuẩn bị đang được vận hành khẩn trương.
Việc kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm cũng được chú trọng.
Để chuẩn bị cho công tác SEA Games sắp tới thì.
Nhà hàng cũng đã có những công tác chuẩn bị về nhân sự.
Cũng như về cơ sở vật chất và đặc biệt là về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cũng đảm bảo để cho cái việc đón du khách nó đạt được chất lượng tốt nhất có thể.
Và dự kiến thì nhà hàng cũng sẽ cố gắng đáp ứng đón cái lượng du khách.
Thực khách đến với nhà hàng sẽ dự kiến là tăng từ gấp rưỡi đến gấp đôi.
Tôi số lượng khách hiện tại của nhà hàng.
Chúng tôi cũng đã phân công các cán bộ của Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Tham gia trực ở 11 khách sạn.
Nơi mà các vận động viên, các đoàn khách quốc tế lưu trú.
Chúng tôi cũng đã cử các cán bộ trực và kiểm tra an toàn thực phẩm.
Suốt những ngày diễn ra SEA Games.
Trước, trong và sau khi SEA Games kết thúc.
Đối với những cái nhà hàng khách những.

Như là quy trình chế biến để đảm bảo các vận động viên và khách quốc tế ở trên địa bàn thành phố lưu trú tại khách sạn đó được an toàn về vệ sinh thực phẩm.
Sạn Mường Thanh, tỉnh Bắc Giang.
Cũng là nơi lưu trú của các đoàn vận động viên tham dự SEA Games 31.
Ban tổ chức và các đại biểu tham gia thi đấu môn cầu lông.
Trong suốt thời gian diễn ra sự kiện.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Giang.
Sẽ giám sát chặt chẽ quá trình chế biến, bảo quản thức ăn.
Vận động viên, các tổ trọng tài.
Chủ yếu là sẽ ăn và ở khách sạn Mường Thanh.
Và một số sẽ ăn tại khách tỉnh.
Cái này thì chúng tôi cũng đã giao cho.
Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Sẽ có một tổ thường trực ở đó.
Đầu tiên là chúng tôi sẽ cùng với khách sạn hướng dẫn.
Và các quy trình kiểm đếm rồi về công tác an toàn thực phẩm.
Theo kế hoạch, các tri cục an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại các địa phương diễn ra SEA Games 31.
Sẽ thực hiện nhiệm vụ giám sát an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đối với tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Việc giám sát chế độ kiểm thực.
Theo ba bước, lấy mẫu thực phẩm từ 24 đến 48 giờ theo quy định.
Xét nghiệm nhanh về hóa học và vi sinh vật theo mẫu thực phẩm.
Dụng cụ chứa đựng thực phẩm và tay người chế biến món ăn.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định truy nã.
Đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
chủ tịch hội đồng quản trị công ty cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an vừa ra quyết định truy nã

Căn cứ quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Đồng thời xác minh bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn vi phạm.
Tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đã trốn vào ngày 19 tháng 6 năm 2021.
Chỗ ở trước khi trốn, căn hộ 1709 1710, trung cư Pacific Black, số 83B phố Lý Thường Kiệt, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho điều tra viên Nguyễn Anh Hào, địa chỉ Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
số điện thoại chín một sáu bảy bảy bảy bảy sáu bảy